Với mục tiêu đưa trái bơ đến với người tiêu dùng trong và ngoài nước.
Trung tuần tháng 7 năm 2018, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông sẽ tổ chức chương trình Đắk Nông mùa bơ chín năm 2018.
Đây là cơ hội để Đắk Nông mở rộng liên kết với các doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Nhằm mở rộng thị trường tiêu thụ cho trái bơ đặc sản.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Đắk Nông hiện có gần 2.600 hectare trồng bơ.
Trong đó có hơn 700 hectare trồng chuyên canh, còn lại là trồng sen với các loại cây trồng khác.
Năng suất đạt khoảng 10 mười năm tấn một hectare, chiếm khoảng 20 tổng diện tích cây ăn quả trên địa bàn tỉnh.
Trong những năm qua, tỉnh đã áp dụng nhiều cơ chế, chính sách hiệu quả để hỗ trợ người nông dân trồng bơ.
Cũng như đẩy mạnh thực hiện công tác xúc tiến thương mại, quảng bá, phát triển.
Chuỗi giá trị để đưa quả bơ vào các thị trường lớn trong nước và ngoài nước.
Đối với tỉnh Đắk Nông thì cái việc mà.
Phát triển cây bơ đang là một vấn đề chúng tôi đặc biệt quan tâm.
Và hiện nay thì ngoài những chính sách chung của chính phủ thì Đắk Nông cũng đã có những cái quy định.
Những cái thông tư, những cái hướng dẫn cũng như là đặc biệt trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ điều chỉnh lại.
Một số cái chính sách nữa đó phù hợp hơn để trình Hội đồng nhân dân.
Để làm tạo điều kiện tối đa nhất để người nông dân có thể phát triển được cây bơ này.
Trong đó thì chúng tôi cũng rất quan.
Tâm tới vấn đề hỗ trợ vay vốn và tìm hướng đi để phát triển.
Để cho người nông dân có đủ niềm tin, đủ tin cậy và đủ cơ sở, đủ điều kiện.
Để họ phát triển được cái cây bơ này, để tạo thành cái cây phát triển và tạo một cái nguồn, một cái động lực phát triển chung.
Cũng như là phát triển kinh tế bền vững và người nông dân có thể vươn lên làm giàu từ cây bơ.
Với cái sản phẩm bơ thì Đắk Nông đã có được một cái quy hoạch tương đối là bài bản.
Và có rất là đưa về rất là.
Nhiều cái giống bơ rất là đa dạng cho phép đưa ra những cái sản phẩm nó có giải vụ quanh năm.
Và đặc biệt trong đó có một số cái giống bơ mà chỉ trồng ở tại cái vùng Đắk Nông.
Nó cũng có những cái hương vị và cái chất lượng nó khác.
Với đặc điểm địa hình, khí hậu, thổ nhưỡng yêu đãi cho trái bơ hơn so với các tỉnh lân cận.
Cùng chiến lược khoa học, khả năng nắm bắt cơ hội và sự nỗ lực của các bộ.
Ban ngành trong việc mời gọi những nhà đầu tư có tiềm lực đầu tư vào tỉnh nhà.
Thời gian tới, trái bơ Đắk Nông hứa hẹn sẽ phát triển mạnh mẽ hơn nữa trên cả thị trường trong và ngoài nước.